Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay thứ Sáu ngày 6 tháng 1 sẽ có những nội dung chính sau đây. Triển khai kế hoạch ngành tài chính năm 2017. Phát huy vai trò của báo chí trong đấu tranh chống suy thoái tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống. Trong phần tin quốc tế, Bỉ tăng cường an ninh tại các ga tàu hỏa. Mỹ Cuba ký kết hợp đồng xuất khẩu đầu tiên sau hơn nửa thế kỷ cấm vận.
Ngành tài chính trong năm qua, Thủ tướng yêu cầu trong năm 2017, ngành tài chính cần quản lý, sử dụng ngân sách nhà nước một cách triệt để, tiết kiệm, hiệu quả, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, từng bước cơ cấu lại ngân sách nhà nước, thực hiện các giải pháp xử lý nợ công theo hướng an toàn, bền vững, đồng thời đẩy nhanh cải cách khu vực sự nghiệp công, tinh giản biên chế.
Phát triển ngành công nghiệp, Việt Nam phải giảm sự phụ thuộc vào lợi thế không bền vững như khai thác tài nguyên thiên nhiên, thay vào đó phải chuyển sang nền công nghiệp dựa trên sáng tạo, lấy khoa học công nghệ làm động lực và hiệu quả làm cạnh tranh.
Đây là ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017 của ngành công thương diễn ra vào sáng nay.

Khó khăn do thiên tai, hoạn nạn. Tiếp nhận phong trào này, những năm qua Hội Chữ thập đỏ các tỉnh, thành phố cùng các tổ chức, doanh nghiệp, các mạnh thường quân đã tích cực triển khai thực hiện, giúp đỡ hàng nghìn lượt gia đình nghèo, nạn nhân chất độc da cam vui xuân đón Tết. Đoàn đã trao tặng nhà chữ thập đỏ trị giá 50 triệu đồng, một cặp bò sinh sản trị giá 30 triệu đồng, 250 suất quà tổng trị giá 125 triệu đồng.
Phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam phát triển ngày càng sâu rộng, trở thành hoạt động truyền thống, đạt kết quả thiết thực.
Lôi cuốn sự tham gia của nhiều tổ chức cá nhân, được các cấp ủy Đảng, chính quyền thành phố Hà Nội và được nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Qua 17 năm, chương trình đã hỗ trợ trên 900.000 người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, trị giá hơn 200 tỷ đồng.
Có ý nghĩa thể hiện tình đoàn kết tương thân, tương ái của người dân thủ đô với những người có hoàn cảnh khó khăn, yếu thế trong xã hội mỗi dịp Tết đến xuân về.
Ngày 6 tháng 1, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Hải Dương phối hợp cùng báo Hải Dương, công ty bảo hiểm nhân thọ Prudential Việt Nam.
Tặng quà cho các gia đình là nạn nhân chất độc da cam dioxin có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Tỉnh Hải Dương. Ban tổ chức đã trao tặng 50 suất quà, mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng với tổng giá trị là 25 triệu đồng.
Cho 50 hộ gia đình là nạn nhân chất độc da cam dioxin có hoàn cảnh khó khăn tại các huyện Tứ Kỳ, Gia Lộc, Thanh Hà, Nam Sách và thành phố Hải Dương.
Đây là một trong những chuỗi hoạt động chăm lo Tết cho các nạn nhân chất độc da cam của Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Hải Dương.
Nhằm giúp đỡ gia đình và các nạn nhân chất độc da cam có một cái Tết đầy đủ, góp phần chia sẻ những khó khăn.
Động viên gia đình và các nạn nhân vượt lên khó khăn để ổn định cuộc sống.

Hiệu quả từ mô hình dân vận khéo của đồn biên phòng Trà Cổ đã khơi dậy sức mạnh và sự đoàn kết trong cộng đồng giáo dân.
Cùng chung tay xây dựng nền biên phòng toàn dân và an ninh nhân dân vững mạnh.
Cũng nhờ đó mà những vấn đề phức tạp đã được kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Thôn xóm bình yên, giáo xứ đoàn kết, bà con thêm yên tâm làm ăn, thêm tin tưởng vào cán bộ, chiến sĩ biên phòng.
Trong phần tin quốc tế, Bỉ tăng cường an.

bộ trưởng nội vụ bỉ jean jambon đã yêu cầu triển khai hệ thống an ninh được áp dụng tại sân bay buxen
Chính phủ nước này vừa triển khai hệ thống an ninh được áp dụng tại sân bay Bruxelles cho các nhà ga tàu hỏa lớn của thủ đô nước này.
Bộ trưởng Nội vụ Bỉ Jan Jambon đã yêu cầu triển khai hệ thống an ninh được áp dụng tại sân bay Bruxelles cho các nhà ga tàu hỏa lớn ở thủ đô Bruxelles và các địa điểm khác có đông người qua lại.
Theo đó, Bỉ sẽ lắp đặt hệ thống camera cho phép kiểm soát và đọc biển kiểm soát, phát hiện khuôn mặt và đánh giá hành vi, đặc biệt tập trung vào những hành xử của khách du lịch và hành khách.
Vấn đề tăng cường an ninh cho các ga tàu hỏa lại trở nên nóng bỏng sau khi phát hiện Anis Amri, nghi phạm đâm xe tải vào khu chợ Noel tại Đức.
Đã lưu lại khoảng 2 tiếng đồng hồ tại nhà ga phía bắc Bruxelles vào tối ngày 21 tháng 12 trên đường trốn chạy.
Nguyên nhân dẫn tới việc tàu hỏa bị lật tại thành phố New York, Mỹ vào ngày 4 tháng 1 vừa qua do tàu chạy quá tốc độ cho phép.
Đây là kết quả điều tra sơ bộ của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ vừa được công bố.
Trong thông báo mới nhất, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ cho biết vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, tàu hỏa đã chạy với tốc độ 16 km một giờ.
Tức là nhanh gấp hai lần tốc độ cho phép. Vì vậy, người lái tàu đã không thể kiểm soát được tốc độ khi tàu đi vào ga, khiến cho tàu bị lật.
Vụ tai nạn trên xảy ra tại ga Atlantic ở trung tâm New York vào sáng ngày 4 tháng 1, khiến hơn 100 người bị thương và gây ra tình trạng hỗn loạn giao thông trong giờ cao điểm.
Theo Sở Cứu hỏa thành phố New York, lượng cứu hộ ban đầu đã ghi nhận các trường hợp bị thương tại hiện trường, song không ca nào nghiêm trọng tới mức đe dọa đến tính mạng.
Vụ tai nạn đã buộc chính quyền thành phố New York phải phong tỏa một số tuyến phố tại khu vực xảy ra tai nạn để phục vụ công tác điều tra.
Mới đây, hai công ty lớn của Mỹ và Cuba đã đạt được một thỏa thuận về việc xuất khẩu than củi Marabu. Đây cũng là hoạt động xuất khẩu trực tiếp đầu tiên từ Cuba sang Mỹ.
Tại thủ đô La Habana của Cuba, đại diện của.
Hai công ty Cuba Export và Coabana Trading LLC Mỹ đã ký kết thỏa thuận về việc xuất khẩu than củi Marabu từ quốc gia Mỹ Latin này sang Mỹ sau một thời gian dài đàm phán.
Theo thông báo của Bộ Ngoại thương và Đầu tư nước ngoài Cuba, chuyến hàng đầu tiên của hợp đồng này gồm 40 tấn than, dự kiến sẽ cập cảng Mỹ vào ngày 18 tháng 1 tới.
Hợp đồng được giám đốc Cuba Export Isabel O'Reilly và chủ tịch Coabana Trading LLC Scott Gilbert ký kết.
Trong đó quy định giá mỗi tấn than Marabu xuất sang Mỹ là 420 đô la. Than thực vật Marabu được sản xuất từ loại cây cùng tên Marabu. Than Marabu được sản xuất thủ công, giàu nhiệt lượng và không mang yếu tố.
Ngoài Mỹ, Cuba cũng đang xúc tiến xuất khẩu sản phẩm than củi thân thiện môi trường này sang Đức và Anh.
Venezuela đang phải vật lộn với cuộc khủng hoảng kinh tế trong 3 năm liên tiếp do ảnh hưởng của tình trạng giá dầu tụt dốc nghiêm trọng.
Mới đây, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro đưa ra quyết định cải tổ nội các nhằm thiết lập một chính phủ hoạt động hiệu quả.
Với mong muốn vực dậy nền kinh tế của quốc gia Nam Mỹ này.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro vừa quyết định sáp nhập Bộ Kinh tế và Tài chính.
Đồng thời bổ nhiệm ông Ramon Lobo, nghị sĩ bang Merida, làm phó tổng thống phụ trách cơ quan này.
Quyết định này được đưa ra cùng với quyết định bổ nhiệm ông Tarek El Aissami, 42 tuổi, giữ chức phó tổng thống thường trực.
Thay cho ông Aristobulo Isturiz, người sẽ giữ chức Bộ trưởng Cộng đồng và Phong trào xã hội.
Ông Maduro cũng bổ nhiệm ông.
Nelson Martinez làm Bộ trưởng Dầu khí và Khoáng sản.
Và bà Elias Jaua làm Bộ trưởng Giáo dục.
Bà Antonietta Caporale làm Bộ trưởng Bộ Y tế.
Ông Cesar Alberto được cử làm Bộ trưởng Công trình Công cộng.
Tổng thống Maduro khẳng định quyết định cải tổ nội các nhằm thiết lập một chính phủ hoạt động hiệu quả.
Trong khi đó, theo dự báo của Ngân hàng Thế giới, tỷ lệ lạm phát của quốc gia này trong năm nay sẽ còn tăng tới mức 400.
Hôm nay, Nhật Bản vừa quyết định tạm thời triệu hồi đại sứ.
Nước này tại Hàn Quốc để phản đối việc đặt một bức tượng mới liên quan tới vấn đề phụ nữ mua vui.
Chính phủ Nhật Bản nhấn mạnh sẽ tiếp tục đốc thúc chính phủ Hàn Quốc.
Cũng như khu đô thị liên quan mau chóng dỡ bỏ bức tượng này.
Quyết định triệu hồi đại sứ Nhật Bản tại Hàn Quốc Yasumasa Nagamine được công bố hôm nay liên quan tới việc.
Một bức tượng mới là biểu tượng cho các nạn nhân từng bị quân lính Nhật ép buộc làm phụ nữ mua vui.
Thực chất là các nô lệ tình dục trong Thế chiến thứ hai, đã được đặt ở bên ngoài lãnh sự quán của Nhật Bản.
Tại thành phố Busan hồi tháng trước.
Ông Yoshihide Suga, chánh văn phòng nội các Nhật Bản công bố quyết định triệu hồi đại sứ tại một cuộc họp báo.
Đồng thời cho biết Nhật Bản cũng sẽ có thêm các biện pháp khác để phản ứng với sự việc nói trên.
Trong đó có cả việc tạm dừng các cuộc thảo luận kinh tế ở cấp cao.
Cũng theo ông Yoshihide Suga, ngoài việc triệu hồi đại sứ,
Chính phủ Nhật Bản cũng yêu cầu Tổng lãnh sự Nhật Bản tại thành phố Busan hồi hương.
Và tạm dừng các cuộc thảo luận về hợp đồng hoán đổi tiền tệ.
Nhiều khu vực của Trung Quốc đã chìm trong khói mù dày đặc bao phủ nhiều ngày qua.
Và một trong những thành phố chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất là Bắc Kinh.
Sở Giáo dục thành phố Bắc Kinh vừa triển khai việc lắp đặt hệ thống làm sạch không khí.
Tại một số trường học và nhà trẻ nhằm đối phó với hiện tượng này.
Bắc Kinh đã kéo dài cảnh báo màu cam về ô nhiễm không khí sau khi có dự báo khói mù kéo dài đến hết tuần này.
Các trường học và một số cơ sở giáo dục khác trong thành phố đã được lệnh hủy các hoạt động và buổi học ngoài trời.
Chính quyền thành phố đã hỗ trợ để các trường học trang trải chi phí lắp đặt hệ thống lọc không khí.
Tại một số trường học và nhà trẻ.
Nhiều khu vực tại Trung Quốc bị khói mù dày đặc bao phủ từ ngày 30 tháng 12 vừa qua.
Ngày 3 tháng 1, Đài quan sát quốc gia Trung Quốc đã đưa ra cảnh báo màu đỏ về sương mù.
Và nhắc lại cảnh báo màu cam về khói mù ở một số khu vực miền Trung, Bắc và Đông Trung Quốc.
Trung Quốc có hệ thống cảnh báo ô nhiễm không khí gồm 4 màu.
Trong đó màu đỏ là nghiêm trọng nhất, rồi đến màu cam, vàng và xanh.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.